Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi công ty Thủy điện Tuyên Quang.
Hồi 7 giờ ngày 4 tháng 8 năm 2018, mực nước hồ Tuyên Quang ở cao trình 107,42 m, vượt 2,22 m so với mực nước cho phép.
Lưu lượng đến hồ 1.331 m ba trên giây, tổng lưu lượng xả 0 m ba trên giây.
Căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và thực tế hiện nay.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Tuyên Quang.
Mở một cửa xả đáy hồ Tuyên Quang vào hồi 14 h ngày 4 tháng 8 năm 2015.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.